Thưa quý vị, theo báo cáo của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, tới 6 giờ ngày hôm nay, mùng 2 tháng 4,
Việt Nam đã ghi nhận thêm 4 trường hợp mắc mới, nâng tổng số bệnh nhân mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 222 người.
Trong đó một ca là người nhà đi chăm sóc bệnh nhân tại Bệnh viện Bạch Mai.
Ba ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh và không có nguy cơ lây lan trong cộng đồng.
Bệnh nhân số 219 là nữ, 59 tuổi, quốc tịch Việt Nam, quê tại tỉnh Hưng Yên.
Đi chăm sóc người bệnh tại khoa thần kinh Bệnh viện Bạch Mai cùng phòng bệnh với bệnh nhân 133 vào ngày 16 tháng 3.
Hiện tại bệnh nhân này không ho, không sốt và không khó thở.
Bệnh nhân số 220 là nam, 20 tuổi, quốc tịch Việt Nam, từ Pháp trở về nước vào ngày 17 tháng 3.
Sau khi nhập cảnh được đi cách ly tại cơ sở cách ly tập trung ở Thạch Thất, Hà Nội.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân số 221 là nữ, 24 tuổi, quốc tịch Việt Nam, du học sinh tại Canada.
Từ Canada trở về Việt Nam vào ngày 24 tháng 3, có quá cảnh ở Đài Bắc, Đài Loan, Trung Quốc.
Kết quả xét nghiệm sàng lọc dương tính với SARS-CoV-2.
Bệnh nhân số 222 là nữ, 28 tuổi, quốc tịch Việt Nam, có địa chỉ tại Phúc Lợi, Long Biên, Hà Nội.
sống và làm việc tại mỹ về việt nam trên chuyến bay mang số hiệu gl bảy trăm năm mươi một vào ngày hai mươi tháng ba

Sau khi nhập cảnh, bệnh nhân được chuyển về khu cách ly tập trung, xét nghiệm sàng lọc vào ngày 22 tháng 3 cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Và như vậy hiện tại thì cả 4 bệnh nhân đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 trong tình trạng sức khỏe ổn định.
Thưa quý vị, tính đến hết ngày hôm qua, ngày 1 tháng 4 thì đã ghi nhận 63 trường hợp được điều trị khỏi bệnh.
Trong ngày 1 tháng 4 có 6 trường hợp được điều trị khỏi tại hai địa phương là Ninh Thuận và Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó thì hai trường hợp ở Ninh Thuận là bệnh nhân số 61 và 67, 4 trường hợp ở thành phố Hồ Chí Minh là bệnh nhân 32, 45, 48 và 64.
Theo Bộ Y tế, cả nước đã ghi nhận 218 ca mắc COVID-19, 63 trường hợp được điều trị khỏi.
Và hiện còn 155 trường hợp mắc COVID-19 đang được điều trị tại 23 cơ sở y tế trên toàn quốc.
Về tình hình điều trị cho các bệnh nhân, đang có 3 ca bệnh nặng tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương có tiến triển tốt.
năm mươi bốn bệnh nhân đang có tiến triển tốt
Bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với virus sars cov hai.
Trong số này có 45 bệnh nhân âm tính hai lần trở lên.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, việc nghiêm chỉnh thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và chính quyền địa phương.
Được xem là một yếu tố quan trọng có tính quyết định đến sự thành bại của cả cuộc chiến chống dịch này.
Khu vực bán đảo Sơn Trà và dọc các tuyến ven biển của thành phố Đà Nẵng, nơi thu hút rất nhiều người dân đến tham quan và vui chơi.
Đã được chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng áp dụng đồng bộ nhiều biện pháp.
Nhằm ngăn ngừa các hoạt động tụ tập, loại bỏ những yếu tố bất lợi để công tác chống dịch thực sự đạt hiệu quả.
Bán đảo Sơn Trà, một địa điểm du lịch thú vị.
Nếu như chỉ vài ngày trước khi có chỉ đạo của Thủ tướng, các hoạt động vui chơi tập trung đông người của người dân và du khách vẫn diễn ra bình thường.
Thì đến nay tình hình đã thay đổi hoàn toàn.
Khi các chốt công tác được lập ngay tại đường dẫn lên bán đảo, kịp thời ngăn chặn người dân không có các hoạt động du lịch dã ngoại.
Suốt dọc các tuyến bờ biển của quận Liên Chiểu, Thanh Khê, Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn.
Các lực lượng chức năng luôn có mặt để nhắc nhở.
Ngăn chặn bà con không tụ tập tắm biển cũng như tham gia các hoạt động vui chơi ở biển.
Phần lớn người dân ở các địa phương khi được tuyên truyền nhắc nhở thì đã đồng tình hưởng ứng.
Từ khi mà có cơ quan chức năng là có cái dịch này là thấy đồng bào ở đây họ rất là tuân thủ luôn á.
Buổi sáng này cô xuống là vắng hoe luôn, không có ai luôn.
Đó nên người ta rất là nghiêm chỉnh, người ta rất tuân thủ đó, người ta rất là hợp tác với chính quyền địa phương.
Như vậy rất tốt.
Mặc dù vậy, công tác tuần tra kiểm soát dọc các tuyến biển dài hàng chục km.
Vẫn được các địa phương của thành phố Đà Nẵng quan tâm hàng đầu.
24 trên 24 giờ, các tổ công tác cũng luôn phiên giám sát.
Buộc mọi người tuân thủ theo các quy định hạn chế tụ tập đông người của chỉ thị số 16.
Nhất quyết trong thời gian đấy, chúng tôi sẽ tiếp tục tuyên truyền vận động.
Tuy nhiên, đẩy mạnh công tác xử lý vi phạm đối với những cá nhân.
Tổ chức không thực hiện đúng theo quy định của nhà nước.
Dũng cảm đương đầu với những khó khăn của dịch bệnh.
Bằng sự nỗ lực của chính quyền các địa phương và ý thức thay đổi trong hành động của mỗi người dân.
Sẽ góp phần chung tay giúp thành phố và cả nước sớm đẩy lùi đại dịch covid.